Argentina và Chile cùng gây thất vọng thì Uruguay với chiến thắng sát nút trước Paraguay đã tiến thêm một bước đến việc giành vé tới Nga vào mùa hè năm sau. Ở một cuộc đối đầu đáng chú ý khác, Brazil và Colombia chia điểm sau trận đấu có tỷ số hòa 1-1. Trong khi đó, vòng loại khu vực châu Á đã xác định thêm hai cái tên nữa sẽ đi vòng chung kết vào mùa hè năm sau, đó là Hàn Quốc và Saudi Arabia. Với việc Australia chỉ thắng được Thái Lan với tỷ số sát nút 2-1 ở trận đấu sớm của bảng B.
Ả Rập Xê Út nắm trong tay quyền tự quyết ở cuộc tiếp đón Nhật Bản trong trận đấu diễn ra đêm qua tại King Abdullah Sports City.
Dù đã không còn mục tiêu thi đấu, song đội bóng xứ mặt trời mọc vẫn đưa ra sân đội hình mạnh nhất và thi đấu đúng với tôn chỉ khẩu hiệu For the Game, For the World của FIFA.
Tuy nhiên, sự quyết tâm cộng với lợi thế sân nhà đã mang về 3 điểm quý báu cho Ả Rập Xê Út nhờ bàn thắng duy nhất của Muwalla ở phút 63.
Thắng tối thiểu nhưng 3 điểm có được đã giúp Ả Rập Xê Út vượt lên trên Australia nhờ hơn về hiệu số bàn thắng bại để giành tấm vé thứ hai tại bảng B sau Nhật Bản.
Còn ở trận đấu tại bảng A, Hàn Quốc đã hoàn thành mục tiêu giành vé dự World Cup sau khi cầm hòa thành công trước chủ nhà Uzbekistan.
Trận đấu diễn ra khá tẻ nhạt và không có bàn thắng.
Do sự thận trọng quá đỗi của cả hai bên. Do kém về hiệu số bàn thắng, Uzbekistan đã phải nhường chỗ cho Syria ở vị trí đấu playoff tại bảng A.
Như vậy, kết thúc lượt trận vòng loại thứ 10 vòng đấu bảng vừa qua, Hàn Quốc và Ả Rập Xê Út là hai đội giành vé trực tiếp dự World Cup.
Syria và Australia sẽ phải đấu với nhau ở vòng playoff sẽ diễn ra trong tháng 10 tới.
Chuyển sang diễn biến của môn quần vợt, vòng tứ kết nội dung đơn nam Mỹ mở rộng đã xác định những cái tên đầu tiên đi tiếp.
Và đó là Busta và Anderson.
Được đánh giá cao hơn trong trận đấu với Diego Schwartzman, hạt giống số 12 người Tây Ban Nha, Pablo Carreno Busta nhanh chóng cụ thể hóa ưu thế bằng việc giành chiến thắng 6-4 ở set 1.
Bước sang set tiếp theo, sức kháng cự của hạt giống số 29 không hề giảm sút, nhưng trước lối chơi biến hóa sức mạnh của đàn anh Busta, tay vợt người Argentina tiếp tục chịu thua với tỷ số 4-6.
Dẫn trước 2-0, hạt giống số 12 thoải mái bước vào set 3, trong khi đó Schwartzman.
Không còn duy trì được lối chơi khó chịu từ đầu trận. Kết quả là Busta thắng dễ 6-2 mà không mất quá nhiều sức.
Thắng cách biệt 3-0, Busta có lần đầu tiên góp mặt tại vòng bán kết của giải quần vợt Mỹ mở rộng.
Ở nội dung của nữ, bất ngờ lớn đã xảy ra trong trận tứ kết giữa Sloane Stephens và hạt giống số 16 Sevastova.
Tay vợt 24 tuổi của nước chủ nhà với phong độ cao đã hạ gục một trong số những ứng cử viên vô địch sau 3 set với các tỷ số 6-3, 3-6 và 7-6.
Để góp mặt tại vòng 4 tay vợt mạnh nhất.
Đối thủ của nữ tay vợt sinh năm 1993 là cựu số 1 thế giới, cũng là tay vợt đồng hương Venus Williams.
Ở trận đấu diễn ra sau đó, cô chị nhà Williams đã có chiến thắng 2-1 trước hạt giống số 13 Petra Kvitova.
Đây là chiến thắng đầu tiên sau 4 trận thua liên tiếp của Venus trước Kvitova.
Ngoài ra, chiến thắng trước đối thủ người Cộng hòa Séc còn giúp tay vợt 37 tuổi lần thứ 8 lọt vào bán kết của giải Grand Slam tổ chức trên quê nhà.
Bây giờ sẽ là kết quả của chặng 16 giải đua xe đạp vòng quanh Tây Ban Nha La Vuelta.
Sau chặng đua tính giờ cá nhân diễn ra vào ngày hôm qua, vị trí trên bảng xếp hạng tổng vẫn chưa có sự thay đổi.
Quarter của đội team Sky Chris Froome đã chiến thắng ở chặng 16 La Vuelta, chặng đua tính giờ cá nhân.
Froome hoàn thành 40,2 km từ Circuito de Navarra tới Logrono chỉ vỏn vẹn 47 phút, hơn 29 giây so với người có thành tích tốt thứ hai là tay đua người Hà Lan.

Contador trong giải đua cuối cùng trong sự nghiệp chỉ cán đích với thời gian 47 phút 59 giây.
82. Thành tích của cua đội Trek Segafredo giúp anh vươn lên xếp thứ 5 trên bảng xếp hạng cá nhân.
Vị trí dẫn đầu vẫn đang thuộc về Chris Froome.
Hiện cua người Anh đã bỏ xa người đứng thứ hai là Vincenzo Nibali gần 2 phút.
Nếu tiếp tục phong độ này, áo đỏ chung cuộc chắc chắn khó thoát khỏi tay của Chris Froome.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.

Ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.